các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Stephanie Joyner. Từ một người khỏe mạnh, bà đã trở nên ốm yếu khi nhiễm nCoV và gặp 23 triệu chứng cùng lúc, có biểu hiện kéo dài gần 2 năm.
Là một giáo viên trung học, Joyner nhận thức rõ về cách thức virus lây lan cũng như các phương pháp phòng tránh.
Vì vậy, trước khi các trường học phải đóng cửa do đại dịch, bà thường dành 10 phút mỗi cuối tiết để giáo dục học sinh về sự nguy hiểm của COVID-19.
Dù rất cẩn thận, bà vẫn mắc phải bệnh vào đầu tháng 4 năm 2020.
Covid-19 kéo đến bằng cơn tức ngực cực độ, kéo dài vài ngày.
Sau đó các triệu chứng khác như ho khan, sốt, mất vị giác và khứu giác lần lượt xuất hiện.
Vài tuần tiếp theo, bà bị đau khớp, da bầm tím không chảy máu, mệt mỏi, tiêu chảy, buồn nôn, nôn, mất ngủ, đổ mồ hôi đêm, khát nước, sương mù não, tim đập nhanh và đau hạch bạch huyết.
Bà nói, hạch của tôi sưng tấy, có cảm giác như sắp nổ tung.
Kỳ kinh nguyệt của tôi kéo dài tới 2 tuần liên tục, đó là loại sản dịch sau sinh.
Joyner và bác sĩ của bà đếm được 23 triệu chứng xảy ra cùng lúc.
Bà nói, tôi đã trải qua nhiều tuần như vậy, sợ rằng mình không thể thức dậy.
4 tháng sau khi khỏi bệnh, Joyner tiếp tục gặp các triệu chứng dai dẳng nhưng ít phổ biến hơn.
Bà đã mất gần 50% dung tích phổi khi nhiễm virus.
Nhịp tim khi nghỉ ngơi vẫn cao hơn bình thường, hiếm khi xuống dưới 80.
Joyner thừa nhận virus có những ảnh hưởng lâu dài tới sức khỏe tâm thần.
Bà lo lắng sợ hãi rằng mình có thể nhiễm bệnh lần nữa khi cơ thể đang suy nhược.
Đến tháng 3 năm 2022, 2 năm sau khi mắc bệnh, cuộc chiến với hậu COVID-19 của Joyner chưa kết thúc.
Joyner cho biết bà tiếp tục chịu đựng nhiều vấn đề về sức khỏe do COVID-19 để lại như suy yếu miễn dịch.
Rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Triệu chứng này cũng được ghi nhận ở nhiều người từng nhiễm virus.
Nhiều vấn đề kéo dài từ khi mắc bệnh đến nay như bệnh về dây thần kinh ở tay, giấc ngủ gián đoạn.
Nhiệt độ cơ thể không ổn định và nhạy cảm với ánh sáng.
Đường tiêu hóa của bà cũng có nhiều thay đổi, Joyner không còn ăn được sữa chua, đường tinh luyện hoặc là gluten nữa.
Thể lực của bà cũng yếu hơn nhiều, phải sử dụng ống hít trước khi chạy bộ.
Joyner cho biết bà linh cảm rất nhiều triệu chứng COVID-19 sẽ kéo dài đến suốt phần đời còn lại.
Nhưng bà vẫn lạc quan vì đã đạt được nhiều mục đích khác trong cuộc sống như coi trọng sức khỏe của mình hơn.